Sau 6 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, chiều nay hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã bế mạc tại thủ đô Hà Nội, hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu làm rõ thêm một số vấn đề và khái quát lại những kết quả chủ yếu mà hội nghị đã đạt được.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn bài phát biểu quan trọng này.
Thưa các đồng chí Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị, sau 6 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Các đồng chí ủy viên Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao, phát huy dân chủ, trí tuệ, thẳng thắn.
Kết quả. Cùng với cơ chế chính sách của nhà nước, doanh nghiệp nhà nước là công cụ quan trọng để bảo đảm thực hiện có hiệu quả các chính sách ổn định vĩ mô, đối phó với những biến động thị trường, kiềm chế lạm phát.
Đóng góp lớn trong xây dựng và phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, chuyển dịch cơ cấu kinh tế, là nguồn thu lớn của ngân sách nhà nước.
Đóng góp quan trọng thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh và thực hiện chính sách bảo đảm an sinh.
Thời gian tới, cần tiếp tục quan tâm lãnh đạo chỉ đạo cơ cấu lại, đổi mới, nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Để doanh nghiệp nhà nước thực sự phát huy được vai trò vị trí then chốt trong khu vực kinh tế nhà nước, là một lực lượng vật chất quan trọng của kinh tế nhà nước, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế và thực hiện tiến bộ công bằng xã hội.
Nghiêm túc triển khai thực hiện các chủ trương chính sách.